Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã phải dừng 10 đôi tàu mỗi ngày đêm.
Trong đó có tuyến Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Huế phải dừng hẳn do không có khách.
Ngành đường sắt Hà Nội đang phải tìm mọi biện pháp để bảo đảm đời sống cho người lao động.
Việc dừng nhiều đội tàu khiến hơn 800 lao động phải nghỉ luân phiên.
Dù nhiều khách du lịch đã đặt vé tàu trước đó, nhưng đến thời điểm này cũng đã hủy đi.
Còn khách trong nước cũng hạn chế đi lại nên lượng khách đến ga giảm rất nhiều.
Hiện mỗi đoàn tàu giờ cũng chỉ còn 20 đến 30 khách.
Dù rất cố gắng và linh hoạt tìm công việc mới cho người lao động, nhưng đơn vị đường sắt Hà Nội vẫn gặp nhiều khó khăn.
Rất cần hỗ trợ giảm phí hạ tầng, lãi vay, giảm thuế để đơn vị ổn định kinh doanh dịch vụ, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.